Kính chào quý vị và các bạn. Quý vị đang theo dõi tin tức trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Thưa quý vị, tình hình dịch COVID-19 đang diễn biến tương đối phức tạp tại nhiều địa phương.
Vừa qua, tại Quảng Ninh, 7 ca mắc mới được phát hiện khi thực hiện lấy mẫu sàng lọc và chưa rõ nguồn lây.
Tính từ ngày 11 tháng 10 đến nay, Quảng Ninh ghi nhận 70 ca mắc covid mười chín.
Trong đó có 42 ca nhập cảnh, cách ly tại tỉnh và 28 ca mắc ở nội địa.
Đặc biệt, có 7 ca mắc trong cộng đồng tại thị xã Đông Triều và thành phố Hạ Long.
Được phát hiện khi thực hiện lấy mẫu sàng lọc, chưa rõ nguồn lây.
Nguy cơ hình thành ổ dịch lớn và lây nhiễm sang các địa phương lân cận.
Từ 14 h ngày 3 tháng 11, Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ninh đã quyết định tạm thời nâng cấp độ dịch COVID-19.
Trên địa bàn xã Hồng Thái Đông và xã Hồng Thái Tây, thị xã Đông Triều lên cấp độ hai.
Tương ứng với màu vàng.
Thị xã Đông Triều tạm dừng một số hoạt động trên địa bàn ba xã, phường là Hồng Thái Đông, Hồng Thái Tây và Hoàng Quế.
Như hoạt động vui chơi giải trí, nhà hàng, quán ăn, chợ dân sinh, tạm dừng việc dạy học tập trung.
Và chuyển sang hình thức dạy và học trực tuyến, yêu cầu thực hiện nghiêm việc sản xuất kinh doanh.
Theo phương án ba tại chỗ.
Trước diễn biến phức tạp của dịch COVID-19, Bí thư Tỉnh ủy.
Trưởng ban chỉ đạo phòng chống COVID-19 tỉnh Quảng Ninh Nguyễn Xuân Ký yêu cầu các cấp, ngành, địa phương.
Phải coi trọng công tác xét nghiệm tầm soát chủ động.
Đây sẽ là chìa khóa để phát hiện sớm, điều trị sớm, can thiệp sớm, cách ly sớm, đảm bảo kiểm soát tình hình dịch bệnh.
Trong đó trọng tâm, trọng điểm là những người có nguy cơ cao, người có bệnh nền, trẻ em.
Người Quảng Ninh đi lao động ở tỉnh ngoài, công nhân lao động các ngành sản xuất kinh doanh.
Tập trung đông người trong ngành than, khu công nghiệp.
Trưởng ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín tỉnh Quảng Ninh chỉ đạo khi phát hiện ca f.
Phải kích hoạt cơ chế chỉ đạo ngay từ xã, phường, thị trấn.
Gắn trách nhiệm của bí thư, chủ tịch ban nhân dân huyện, thị xã, thành phố.
Với tinh thần nhanh nhất, hiệu quả nhất, an toàn nhất.
Các địa phương phải xây dựng kịch bản cụ thể, bảo đảm phù hợp với đặc điểm kinh tế.
Xã hội, khả năng ứng phó, năng lực y tế của từng địa bàn.
Đồng thời, phát động toàn dân hàng ngày khai báo y tế trên ứng dụng PC Covid.
Sớm đồng bộ sử dụng trí tuệ nhân tạo, hỗ trợ kiểm soát người ra vào tỉnh.
Những địa phương đang có các ca f tại cộng đồng phải quán triệt nghiêm và sử dụng đồng bộ cơ chế.
Biện pháp đã nêu cụ thể trong chỉ thị 18 của Ban Thường vụ Tỉnh ủy, các chỉ đạo của Ban nhân dân tỉnh.
Truy vết kỹ càng, không bỏ sót, đặc biệt là không được chủ quan đối với những đối tượng.
Được xác định bảo vệ trọng điểm.
Ban cán sự Đảng Ủy ban nhân dân tỉnh chỉ đạo Ủy ban nhân dân tỉnh ban hành hướng dẫn chung về việc tổ chức các sự kiện.
Tập trung đông người, hoạt động tổng kết, hội thảo, hội nghị, các sự kiện chính trị, văn hóa, thể thao.
Tổ chức lễ cưới, đám hỏi.
Cán bộ, đảng viên, công chức, viên chức phải gương mẫu đi đầu trong việc tổ chức lễ cưới.
Đám hỏi với thành phần gọn nhất, bảo đảm an toàn dịch bệnh, tổ chức đám tang với quy trình được giảm thiểu.
Phù hợp với tình hình mới.
Cùng với đó, tăng cường công tác truyền thông chủ động để người dân nâng cao tinh thần cảnh giác.
Khi Quảng Ninh xuất hiện các ca F0 trong cộng đồng không rõ nguồn lây.
Thường xuyên thông tin đầy đủ về tình hình dịch bệnh trong nước, địa phương lân cận.
Hướng dẫn người dân biết tự cách test nhanh kháng nguyên tại nhà để yên tâm theo dõi, cách ly F1.
Chăm sóc f thể nhẹ tại nhà, thực hiện điều trị f tại tuyến cơ sở.
Đến nay, tỉnh Quảng Ninh đã bao phủ vaccine đối với người từ 18 tuổi trở lên, đạt 95% với mũi 1.
Và trên 87% với mũi hai.
Tuy nhiên, còn trên 20.000 đối tượng thuộc nhóm nguy cơ cao như người già, người bệnh lý nền.
Phụ nữ có thai, cho con bú, chưa tham gia tiêm chủng.
Nhóm trẻ dưới 18 tuổi mới đang triển khai tiêm, nguy cơ nhiễm bệnh là rất cao.
Quảng Ninh nhận định nguy cơ lây nhiễm dịch bệnh trên địa bàn hiện nay chủ yếu là từ đường bộ.
Vì vậy, để sống chung an toàn với dịch bệnh thì vai trò của cơ sở là rất quan trọng, quyết định thành công.
Qua việc xuất hiện các ca f trong cộng đồng cho thấy.
Khâu tổ chức thực hiện các chủ trương của trung ương, của tỉnh còn yếu, nhất là cấp cơ sở.
Việc phát hiện các ca nhiễm trong cộng đồng còn bị động, không do chính quyền cơ sở can thiệp.
Việc phân tích tình hình, xử lý tổng thể khi xuất hiện ca f còn lúng túng.
Công tác xét nghiệm sàng lọc trong cộng đồng đối với các đối tượng có nguy cơ cao.
Vẫn chưa được chính quyền cơ sở quan tâm, thực hiện đúng mức.
Hiện nay, nhiều nơi trong tỉnh Quảng Ninh đã xuất hiện tâm lý chủ quan, lơ là trong phòng chống dịch.
Còn một số lỗ hổng trong công tác giám sát, quản lý đối với cách ly.
Tại cơ sở cách ly tập trung không thực hiện đúng quy định sử dụng trang phục phòng hộ.
Quy trình phòng chống lây nhiễm giữa nhân viên phục vụ, người cách ly tập trung.
Để lây nhiễm cho nhân viên phục vụ, từ đó lây nhiễm cho các đối tượng khác.
Đối với công tác tổ chức cách ly tại nơi cư trú, một số địa phương không thực hiện đánh giá điều kiện cơ sở.
Còn để người cách ly, sinh hoạt cùng với người thân trong gia đình để lây nhiễm dịch bệnh.
Đặc biệt là để người cách ly sống chung với người.
Ứng phó với tình hình dịch COVID-19 diễn biến phức tạp.
Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ninh ra văn bản 7373 hướng dẫn tạm thời.
Triển khai thống nhất về việc đi lại, cách ly đối với người dân về Quảng Ninh.
Xét nghiệm trên địa bàn tỉnh kể từ mười hai h ngày 18 tháng 10 năm 2021.
Theo ông Nguyễn Trọng Diện, Giám đốc Sở Y tế tỉnh Quảng Ninh cho biết.
Quảng Ninh được xếp vào vùng xanh an toàn ở cấp độ 1 về dịch covid mười chín.
Như hướng dẫn của Bộ Y tế.
Người khi đến tỉnh Quảng Ninh cần nắm rõ nơi mình ở thuộc vùng nào.
Để tiện khai báo cho chính quyền địa phương kịp thời xử lý.
Việc người dân ra vào tỉnh Quảng Ninh, chúng tôi đã có hướng dẫn, ông Diện nói.
Cụ thể, Quảng Ninh đã có văn bản công bố việc cách ly, xét nghiệm.
Di chuyển trong phòng chống dịch covid mười chín trên địa bàn, áp dụng từ ngày 18 tháng 10.
Theo đó, việc cách ly y tế chỉ áp dụng đối với người đến từ địa bàn có dịch.
Địa bàn có dịch ở cấp độ 4 hoặc vùng cách ly y tế, người tiếp xúc gần F1 mà chưa tiêm.
Hoặc tiêm chưa đủ liều vaccine phòng covid mười chín.
Những trường hợp người dân đã tiêm hai mũi cần cách ly tại nơi cư trú 7 ngày và tiến hành xét nghiệm RT-PCR.
Trường hợp chưa tiêm hoặc tiêm chưa đủ liều vaccine cần thực hiện cách ly y tế tại nhà.
Nơi lưu trú 14 ngày kể từ ngày đến về địa phương, tiếp tục tự theo dõi sức khỏe trong thời gian 14 ngày tiếp theo.
Đối với những người tham gia các đoàn công tác đến từ địa bàn có dịch.
Nếu đã tiêm đủ hai liều vaccine thì tự theo dõi ở nhà 7 ngày.
thực hiện nghiêm năm k và tiêm hai liều vaccine
Và tiến hành xét nghiệm RT-PCR hai lần vào ngày đầu tiên và ngày thứ bảy khi về tỉnh Quảng Ninh.
Trường hợp người chưa tiêm hoặc chưa tiêm đủ liều vaccine thì phải cách ly ở nơi cư trú 7 ngày.
Tự theo dõi 7 ngày tiếp theo và phải xét nghiệm RT-PCR.
Người điều khiển phương tiện vận chuyển hàng hóa ra vào khu vực có dịch không phải thực hiện cách ly y tế.
Khi thực hiện đầy đủ các yêu cầu phòng chống dịch theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Khuyến khích lái xe và phụ xe phải tiêm ít nhất một mũi vaccine phòng covid mười chín.
Đối với những người này, phải xét nghiệm trước khi đi và khi quay về.
Việc xét nghiệm tầm soát ngẫu nhiên, định kỳ do Giám đốc Sở Y tế chủ trì.
Chỉ đạo các cơ sở y tế thực hiện tại khu vực có nguy cơ cao, tập trung đông người như cơ sở khám bệnh.
Chữa bệnh, chợ đầu mối, các chợ có liên quan đến địa bàn có hoạt động du lịch, Yên Tử, Hạ Long, Cẩm Phả.
Các địa bàn biên giới, các chợ, điểm buôn bán.
Xét nghiệm thường xuyên, định kỳ tại các trường học, các cơ sở giáo dục nghề nghiệp, các trung tâm ngoại ngữ.
Do Chủ tịch Ủy ban nhân dân cấp huyện chủ trì chỉ đạo chịu trách nhiệm.
Thực hiện xét nghiệm định kỳ 5 đến 10% cho số học sinh của trường theo hướng dẫn tại công văn 8228 ngày 30 tháng 9 năm 2021.
Thực hiện xét nghiệm theo phương pháp gộp mẫu trong trường hợp xét nghiệm tầm soát, sàng lọc, định kỳ.
Đối với các đối tượng chưa được tiêm đủ thì trước mắt trong quý 4 năm 2021.
Tần suất xét nghiệm gấp đôi, không chỉ xét nghiệm đối với việc đi lại của người dân.
Chỉ thực hiện xét nghiệm đối với trường hợp đi từ địa bàn có dịch ở cấp độ 4 hoặc cách ly y tế vùng.
Phong tỏa và các trường hợp nghi ngờ hoặc có chỉ định điều tra dịch tế đi từ địa bàn có dịch ở cấp độ 3.
Đối với người đã tiêm đủ liều vaccine và người đã khỏi bệnh, chỉ xét nghiệm khi có yêu cầu điều tra dịch tễ.
Với trường hợp cách ly y tế hoặc theo dõi y tế và trường hợp đến từ địa bàn có dịch ở cấp độ 4.
Hoặc cách ly y tế vùng, phong tỏa.
Căn cứ diễn biến tình hình dịch COVID-19, chủ động, kịp thời cập nhật.
Điều chỉnh cấp độ dịch covid mười chín trên địa bàn tỉnh Quảng Ninh theo quy định để áp dụng các biện pháp.
Phòng chống dịch phù hợp nhằm đảm bảo an toàn cho các xã, phường vùng xanh.
Thưa quý vị, như vậy, muốn kiểm soát dịch tại các địa phương, thiết lập trạng thái sống chung an toàn.
Với đại dịch trong thời gian sớm nhất. Bên cạnh bao phủ vaccine, mỗi địa phương cần nghiêm chỉnh.
Thực hiện các quy định, đề xuất phương án đúng đắn để công tác phòng chống dịch được đồng thuận và hiệu quả.
Báo Sức khỏe và Đời sống sẽ tiếp tục cập nhật những thông tin mới nhất để gửi tới quý vị khán giả.
Xin chào và hẹn gặp lại.